Quả của kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 14 tới đông đảo cử tri. Tại buổi tiếp xúc, cử tri đề nghị nhà nước có chính sách bồi hoàn hỗ trợ tái định cư cho người bị thu hồi đất thỏa đáng.
Để người dân ổn định cuộc sống, tăng cường đầu tư giao thông nông thôn để nông dân thuận lợi trong việc tiêu thụ nông sản.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp xúc cử tri, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân ghi nhận những ý kiến của cử tri rất chất lượng.
Đóng góp vì sự phát triển của đất nước.
Chủ tịch Quốc hội cũng đồng tình với cử tri và cho rằng cần có chế tài xử phạt nghiêm minh những tổ chức, cá nhân.
Dụng tiền ngân sách, tài sản công làm thất thoát, lãng phí, tham nhũng và Quốc hội sẽ giám sát chặt chẽ vấn đề này.
Nhất là các dự án đầu tư từ nguồn ngân sách nhà nước.
Về đầu tư hạ tầng nông thôn để duy trì tiêu chí xã, huyện nông thôn mới.
Chủ tịch Quốc hội yêu cầu thành phố Cần Thơ cần ưu tiên vốn cho đầu tư, kết cấu hạ tầng nông thôn.
Đầu tư cho nông nghiệp nông dân để cải thiện cuộc sống người dân.
Cũng trong ngày hôm nay, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Và đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Long An đã có buổi tiếp xúc cử tri hai huyện Thủ Thừa, Bến Lức, tỉnh Long An.
Tại buổi tiếp xúc, cử tri đề nghị các bộ, ngành trung ương cần rà soát nhu cầu thị trường.
Định hướng sản xuất và tìm đầu ra cho hàng hóa nông sản để tránh tình trạng giảm giá mạnh.
Gây thiệt hại lớn cho người nông dân như hiện nay.
Và kiến nghị những bất cập trong quy hoạch dự án phát triển công nghiệp.
Và những vướng mắc trong việc chuyển đổi mục đích sử dụng, cấp phép quyền sử dụng đất.
Quốc hội xem xét giải quyết chính sách bảo hiểm cho trẻ em và người khuyết tật.
Phát biểu tại buổi tiếp xúc, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình yêu cầu.
Lãnh đạo tỉnh Long An trong quá trình thực hiện các dự án phục vụ phát triển đô thị.
Cụm công nghiệp khi thu hồi đất phải làm tốt công tác đền bù hỗ trợ.
Thực hiện đầy đủ chính sách tái định cư, đào tạo nghề, bố trí việc làm mới.
Và hỗ trợ những chính sách khác để cuộc sống người dân được tốt hơn.
Năm học 2017-2018 là năm thứ hai các trường mầm non, tiểu học và trung học cơ sở.
Trên địa bàn Hà Nội thực hiện tuyển sinh trực tuyến vào các lớp đầu cấp.
Theo báo cáo của Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hà Nội, trong buổi giao ban báo chí chiều nay ngày 27 tháng 6.
Công tác tuyển sinh trực tuyến năm nay có tính ổn định cao.
Kết quả tuyển sinh trực tuyến cho thấy có hơn 12 trẻ 5 tuổi đăng ký tuyển sinh.
Vào trường mầm non.
Hơn 90 học sinh đăng ký tuyển sinh vào lớp 1, chiếm 72,5.
Hơn 68 học sinh đăng ký tuyển sinh vào lớp 6, chiếm 68,3.
Qua hệ thống phần mềm hỗ trợ tuyển sinh trực tuyến sau đăng ký thành công.
Tỷ lệ đăng ký thành công đều cao hơn năm trước, một vài nơi có tỷ lệ chưa cao.
So với mặt bằng chung, các đơn vị đều có cố gắng hỗ trợ học sinh.
Hệ thống ổn định, cha mẹ học sinh không phải ngóng chờ.
Theo ông Phạm Văn Đại, Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Công tác tuyển sinh trực tuyến năm nay có tính ổn định cao, được triển khai an toàn.
Đúng quy chế, không có hiện tượng nghẽn mạng, các điểm nóng như xô đổ hàng rào.
Hoặc cảnh phụ huynh ăn trực nằm chờ chờ nộp hồ sơ được hạn chế.
Hôm nay, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng cũng đã tổ chức họp báo thường kỳ 6 tháng đầu năm 2019.
Bên cạnh việc thông báo chung về tình hình phát triển kinh tế xã hội 6 tháng đầu năm.
Các vấn đề liên quan đến quy hoạch du lịch Sơn Trà và quản lý đất đai, nhà công sản.
Là các nội dung nóng được các cơ quan thông tấn báo chí trung ương.
Và địa phương quan tâm đặt vấn đề với lãnh đạo thành phố.
Trả lời các câu hỏi của cơ quan báo chí về quan điểm của lãnh đạo thành phố.
Về vấn đề quy hoạch phát triển du lịch ở khu bảo tồn thiên nhiên Sơn Trà.
Ông Huỳnh Đức Thơ, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố cho rằng.
Thành phố luôn cân nhắc phát triển du lịch ở Sơn Trà trên tinh thần hài hòa giữa bảo tồn và phát triển.
Đà Nẵng cần thời gian để lấy ý kiến của các bộ ngành, các doanh nghiệp và người dân.
Trước khi đưa ra ý kiến cuối cùng trình Thủ tướng phê duyệt.
Năm 2012, Thanh tra Chính phủ đã có kết luận về sai phạm của thành phố Đà Nẵng.
Trên lĩnh vực đất đai, bán nhà công sản, không qua đấu giá.
Giá đất bán cho doanh nghiệp thấp hơn giá quy định, gây thất thu ngân sách hơn 3.400 tỷ đồng.
Về vấn đề này, ông Huỳnh Đức Thơ nhận trách nhiệm, thành phố đã lúng túng và chậm có phương án thu hồi thất thoát.
Các cá nhân sai phạm chưa được xử lý. Trong thời gian tới, thành phố sẽ tiếp tục rà soát và báo cáo chính phủ.
Chuyển sang phần tin quốc tế, sáng nay hội nghị thường niên lần thứ 11 của Diễn đàn Kinh tế Thế giới Davos mùa hè.
Đã khai mạc tại thành phố Đại Liên, tỉnh Liêu Ninh, Đông Bắc Trung Quốc.

đã khai mạc tại thành phố đại liên tỉnh liêu ninh đông bắc trung quốc
Chính sách để có thể thúc đẩy tăng trưởng kinh tế toàn diện hơn. Phát biểu khai mạc hội nghị, Thủ tướng Trung Quốc Lý Khắc Cường cho biết, trong 3 ngày diễn ra hội nghị,
Từ ngày 27 đến ngày 29 tháng 6, lãnh đạo các nước sẽ thảo luận về những cải cách trong chính sách và công nghệ.
Để thúc đẩy tăng trưởng kinh tế theo hướng.

Việc làm và phát triển bền vững.
Theo giới chức nước chủ nhà Trung Quốc, chủ đề của hội nghị năm nay phản ánh ý chí mạnh mẽ của cộng đồng quốc tế.
Trong việc chia sẻ các cơ hội và đối mặt với những thách thức nảy sinh từ đổi mới công nghệ.
Cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư liên quan đến việc sử dụng ngày càng nhiều robot, dữ liệu và trí tuệ nhân tạo.
Trong mọi lĩnh vực của nền kinh tế được cho là sẽ gây nguy cơ sụt giảm mạnh số lượng việc làm.
Khiến tình trạng thất nghiệp cao, bất ổn xã hội, bên cạnh những lợi ích không thể phủ nhận mà nó mang lại.
Một năm sau khi kế nhiệm bà Dilma Rousseff, người đã bị phế truất vì tham nhũng.
Tổng thống nước này Michel Temer hiện cũng đang phải đối mặt với khả năng tương tự.
Khi Tổng trưởng lý Brazil vừa chính thức đệ trình hồ sơ cáo buộc ông Temer nhận hối lộ lên tòa án tối cao.
Trong một tuyên bố, Tổng trưởng lý Brazil Rodrigo Janot cho biết đã chính thức đệ trình hồ sơ cáo buộc.
Tổng thống tham nhũng lên tòa án tối cao, khiến ông Temer trở thành tổng thống đương nhiệm đầu tiên của Brazil.
Phải đối mặt với một cáo buộc hình sự.
Theo luật, Hạ viện Brazil sẽ tiến hành bỏ phiếu để quyết định xem có cho phép tòa án xét xử Tổng thống Temer hay không.
Nếu 2 phần 3 số nghị sĩ thông qua, ông Temer sẽ bị đình chỉ chức vụ trong vòng 6 tháng và bị đưa ra xét xử.
Tổng thống Temer được cho là có liên quan đến đường dây nhận hối lộ từ hãng sản xuất thịt hộp lớn nhất thế giới JBS.
Trong trường hợp Tổng thống Temer bị phế truất, Quốc hội sẽ bổ nhiệm người thay thế tạm điều hành đất nước.
Cho tới khi cuộc tổng tuyển cử theo luật định diễn ra vào tháng 10 năm sau.
Liên quan đến vụ lở đất tại Tứ Xuyên, Trung Quốc, trong khi công tác cứu hộ tìm kiếm các nạn nhân mất tích vẫn không có nhiều tiến triển.
Thì đến 11 giờ trưa nay theo giờ địa phương, vùng núi tại chính khu vực vừa xảy ra sự cố kinh hoàng.
Lại tiếp tục sạt lở kéo theo hàng trăm nghìn tấn đất đá đổ xuống.
Trước tình hình đó, cơ quan giám sát an toàn lao động Trung Quốc đã phải tạm thời rút hết nhân viên cứu hộ ra khỏi khu vực nguy hiểm đến nơi an toàn, chờ chỉ đạo tiếp theo.
Thời điểm 72 giờ, mức thời gian được cho là có thể có hy vọng tìm thấy nạn nhân sống sót sau khi xảy ra vụ sạt lở đất vùi lấp hơn 100 người.
Tại huyện Mậu, tỉnh Tứ Xuyên, Trung Quốc vào sáng ngày 24 tháng 6 đã hết.
Trong khi đó, hãng tin Tân Hoa Xã cho biết, vào lúc 11 giờ trưa nay theo giờ địa phương.
Tiếp tục xảy ra vụ sạt lở lần thứ hai tại ngọn núi ở thị trấn Điệp Khê, huyện Mậu, thuộc tỉnh Tứ Xuyên, Trung Quốc.
Vụ sạt lở lần này không gây ra tổn thất về người, do trước đó một ngày nhà chức trách Trung Quốc đã dự báo về nguy cơ xảy ra vụ sạt lở thứ hai.
Và tiến hành sơ tán đội cứu hộ đang tìm kiếm những người đã bị chôn vùi trong vụ sạt lở núi nghiêm trọng lần thứ nhất hôm 24 tháng 6.
Tính đến thời điểm hiện tại, vụ sạt lở đầu tiên đã khiến ít nhất 10 người thiệt mạng và 93 người vẫn mất tích.
Mà theo đánh giá của chuyên gia là hy vọng sống sót vô cùng mong manh.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại